Nhằm trang bị kỹ năng sống cho các em học sinh, ngành giáo dục tỉnh Lào Cai đã áp dụng mô hình trường học nông trại vào một số đơn vị trường học trên địa bàn.
Đây là mô hình được thực hiện ngay tại trường học với sự hướng dẫn của thầy cô giáo và sự tham gia trực tiếp của các em học sinh, mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một trường tiểu học của huyện Mường Khương.
Đây là mô hình trường học nông trại của trường tiểu học Bản Sen.
Tại đây các em học sinh được thầy cô hướng dẫn và trực tiếp làm công tác gắn liền với cuộc sống hàng ngày như nuôi gà, nuôi lợn, trồng rau, nuôi dê.
Giúp các em hiểu biết hơn với các công việc của nhà nông và nắm bắt được các kỹ thuật cơ bản để chăm sóc, nuôi dưỡng các cây con vật.
Ngoài giờ học kiến thức ra, cháu còn được đi chăm sóc các con vật như là con chim, con gà, ao cá, chuồng lợn.
Trồng dê, con ngỗng và trồng rau thì cháu cảm thấy rất vui và về nhà cháu giúp đỡ được bố mẹ rất nhiều công việc như là chăn lợn, chăn gà, chăn cá và trồng rau.
Mô hình trường học nông trại là phương thức gắn lý thuyết môn học với thực tế, tích hợp kiến thức các bộ môn để ứng dụng vào thực tế đời sống nông nghiệp.
Sản phẩm các em làm ra sẽ cải thiện cho bữa ăn hàng ngày của chính các em hoặc giúp đỡ các bạn học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mô hình không chỉ mang lại hiệu quả cao trong giáo dục kỹ năng sống, kỹ năng làm công việc nhà nông cho học sinh mà còn tạo hứng thú học tập và niềm vui sau giờ tan lớp.
Cái chương trình này rất là hữu ích cho cuộc sống của các em. Thứ nhất là các em về vận dụng được cái nông trại này về gia đình.
Là biết cách cho gia súc cũng như là gia cầm cách cho ăn, vệ sinh chuồng trại cho đàn gia súc, gia cầm ở nhà.
Cũng rất là hài lòng.
Về cái chương trình này đã áp dụng cho các cháu nhận biết được, cũng như là trong quá trình mà trải nghiệm thì các cháu rất là mạnh dạn, không rụt rè, không e dè trước đám đông.
Tôi cũng rất là mong muốn là cái chương trình này sẽ phát triển và từ bây giờ đến sau này.
Xây dựng cái mô hình nông trại trong nhà trường ấy thì nhà trường xây dựng nhằm mục đích là rèn cho các con kỹ năng sống.
Thứ hai là giáo dục cho các con lòng yêu thiên nhiên, quý các động vật.
Xây dựng cái mô hình này thì.
Học sinh rất là tự tin, rất là chủ động trong cái việc thực hiện các cái công việc, các cái nhiệm vụ và mà được các thầy cô và các bạn phân công.
Thứ hai là các con rất là mạnh dạn, dám nói, dám làm.
Thứ ba nữa là các con rất là yêu thích, thích thú khi đến trường, thích được tham gia các cái công việc đó.
Đấy là những cái mà tôi thấy là cái hiệu quả nhằm nâng cao cái chất lượng giáo dục toàn diện.
Cho con em trong nhà trường để các em tiến tới phát triển thành một con người thực sự toàn diện.
Hiện nay trên toàn tỉnh Lào Cai đã có hơn 100 trường ở các cấp học áp dụng thành công mô hình trường học nông trại cho các em học sinh.
Có thể thấy mô hình đã thu hút được nhiều kết quả, góp phần tạo cảnh quan trường lớp học, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh.
Đồng thời sản phẩm thực tiễn từ các mô hình cũng giúp học sinh cụ thể hóa những kiến thức sách vở trừu tượng.
Tạo ra một môi trường mới giúp học sinh phát triển một cách toàn diện cả về trí tuệ, thể chất và cả.
Kỹ năng nông nghiệp.